Chiều nay 15 tháng 7, Bộ Y tế thông báo bác bỏ thông tin sai sự thật liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 lan truyền trên mạng xã hội.
Cụ thể, hiện nay đang lan truyền trên mạng xã hội đoạn tin nhắn được cho là của Bộ Y tế cung cấp thông tin về một nghiên cứu của Singapore.
Cho rằng COVID-19 là một loại vi khuẩn bị nhiễm phóng xạ gây ra đông máu và làm chết người.
Nội dung tin nhắn nói rằng đây là nghiên cứu của các nhà khoa học Singapore sau khi tiến hành khám nghiệm tử thi của các bệnh nhân tử vong do COVID-19.
Không những thế, tin nhắn còn khẳng định có thể điều trị COVID-19 bằng thuốc kháng sinh, kháng viêm và chống đông máu.
Bộ Y tế khẳng định đây là thông tin sai sự thật và Bộ không đưa ra thông tin và khuyến cáo như vậy.